các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sẽ là tiểu mục Phố phường 360. Sở Du lịch Đà Nẵng vừa triển khai lắp đặt hàng chục bảng tuyên truyền tại các địa điểm du lịch trong thành phố.
Nhằm cổ động người dân và du khách thực hiện văn hóa ứng xử ở những nơi công cộng.
Các khu vực được Sở Du lịch Đà Nẵng lắp đặt bộ quy tắc ứng xử.
Gồm các địa điểm thường tập trung đông đảo người dân và du khách dọc bờ biển.
Ngoài ra, các bảng quy tắc ứng xử tương tự cũng được lắp đặt tại khu vực trước bảo tàng điêu khắc Chăm.
Hai đầu cầu sông Hàn và cầu Rồng.
Các bảng tuyên truyền bộ quy tắc ứng xử trong hoạt động du lịch thường thể hiện song ngữ Việt Anh.
Với thiết kế hình ảnh hóa sinh động, tóm tắt nội dung thông điệp chính được xây dựng.
Trên cơ sở các quy tắc cơ bản về văn hóa lối sống và tình hình thực tế của người dân địa phương.
Kết hợp tham khảo những chuẩn mực hành vi của du khách từ nhiều nơi trên thế giới.
Tạo nên một bức tranh tổng quan cho du khách và người dân về các hành vi ứng xử văn minh.
Đồng thời khuyến cáo các hành vi không phù hợp, thiếu chuẩn mực.
Từ ngày 24 tháng 12, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã bắt đầu triển khai thí điểm hệ thống cổng thông tin điện tử đăng ký xe qua mạng internet.
Đây được xem là chủ trương mang tính đột phá nhằm đem lại sự thuận lợi và rút ngắn thời gian đi lại.
Cho người dân khi làm thủ tục đăng ký xe.
Cụ thể, hệ thống cổng thông tin điện tử đăng ký xe qua mạng Internet sẽ được triển khai thí điểm từ nay.
Cho đến ngày 15 tháng 2 năm 2017, áp dụng đối với các trường hợp làm thủ tục đăng ký xe ô tô.
Xe mô tô dung tích xy lanh từ 175 cm khối trở lên và xe có quyết định tịch thu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Các loại xe có kết cấu tương tự của cơ quan, tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Người dân trên địa bàn chỉ cần truy cập vào địa chỉ www.đăngkyxe.vn.
Và thực hiện theo các thao tác hướng dẫn để làm hồ sơ đăng ký cấp biển số.
Thực hiện chỉ thị của Ban Bí thư Trung ương Đảng, thành phố Đà Nẵng quyết định không bắn pháo hoa.
Dịp kỷ niệm 20 năm thành phố trực thuộc Trung ương và Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 như đã đề ra.
Tuy nhiên, các hoạt động khác trong khuôn khổ kỷ niệm 20 năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Vui chơi giải trí nhân dịp Tết cổ truyền vẫn diễn ra bình thường.
Trong đó điểm nhấn vào đêm 31 tháng 12 là chương trình lễ hội âm nhạc chào năm mới.
Và chương trình nghệ thuật đếm ngược Countdown.
Thành ủy Đà Nẵng cũng yêu cầu các cấp các ngành tổ chức thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí trong dịp Tết theo kế hoạch.
Triển khai thực hiện có hiệu quả các chính sách an sinh phúc lợi xã hội.
Quan tâm chăm lo chú đáo đời sống tinh thần vật chất của các tầng lớp nhân dân.
Nhất là các gia đình chính sách, các hộ nghèo, các đối tượng xã hội có hoàn cảnh khó khăn.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa thông báo chủ trương sắp xếp điều chuyển.
Luồng tuyến vận tải hành khách liên tỉnh bằng ô tô trên địa bàn.
Các tuyến xe khách sẽ được hoán đổi điều chuyển từ bến xe trung tâm Hà Nội.
Ra ngoại thành và ngược lại nhằm tạo thuận lợi cung đường và tránh ùn tắc trong khu vực nội đô.
Theo đó, Sở sẽ điều chuyển các tuyến của tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai, Hà Tĩnh.
Nam Định, Nghệ An, Thanh Hóa, Thái Bình, Ninh Bình đang hoạt động tại bến xe Mỹ Đình.
Gia Lâm, Yên Nghĩa, Sơn Tây, Trôi, Phùng chuyển về bến xe nước ngầm.
Các tuyến của tỉnh Bắc Kạn, Cao Bằng, Hà Giang, Lai Châu, Lào Cai, Phú Thọ.
Quảng Ninh, Thái Nguyên đang hoạt động tại bến xe nước ngầm Giáp Bát, Yên Nghĩa chuyển về bến xe Mỹ Đình.
Các tuyến tỉnh Bắc Giang, Lạng Sơn đang hoạt động tại bến xe Yên Nghĩa.
Nước ngầm Sơn Tây chuyển về bến xe Gia Lâm.
Thời gian thực hiện điều chuyển từ ngày 2 tháng 1 năm 2000.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm này chỉ mới có hai nơi là thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Là đã bước đầu áp dụng.
Việc truy xuất nguồn gốc thịt heo nằm trong đề án nhận diện và truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Đây là một trong những nỗ lực để đảm bảo an toàn cho từng bữa ăn của người dân thành phố.
Dẫu còn nhiều khó khăn và còn cả một quá trình.
Nhưng nỗ lực giúp người dân thành phố sống khỏe hơn đang được người dân hoan nghênh.
Từ bấy lâu nay, an toàn vệ sinh thực phẩm đang được coi là nỗi nhức nhối của người dân các thành phố lớn.
Họ chẳng thể tự tay nuôi trồng gì nhiều nhặn.
Thế nên thức ăn của họ an.
Toàn hay không hoàn toàn phụ thuộc vào người nuôi, kẻ bán.
Đứng trước việc hàng loạt sai phạm đã được phát hiện.
Như chăn nuôi có chất cấm, trâu tưới hóa chất.
Những bữa ăn của người dân ở các thành phố lớn ngày càng trở nên đầy lo âu hơn.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm đang là nhiệm vụ cốt yếu của chính quyền nhiều nơi.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, nơi được coi là tiêu thụ sản phẩm lớn nhất nước.
nhưng khả năng nuôi trồng lại hạn chế.
Đó cũng là lý do mà đề án nhận diện và truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Mà bước đầu tiên là truy xuất nguồn gốc thịt heo.
Đã nhanh chóng được lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh thông qua.
dưới sự chủ trì của Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi đã tổ chức nhiều cái buổi làm việc cũng như nhiều.

nhưng khả năng nuôi trồng lại hạn chế

Được cái nguồn gốc cái sản phẩm mình sử dụng như thế nào. Có thể là sẽ hy vọng là không những thịt heo mà sẽ các cái sản phẩm nông nghiệp khác của Việt Nam mình sẽ có được những các cái truy xuất nguồn gốc đấy để cho người tiêu dùng sẽ yên tâm khi sử dụng. Tất nhiên, việc truy xuất nguồn gốc sẽ khiến cho giá thành của thực phẩm tăng giá.
Vì đó là cả một quy trình.
Từ lúc các trang trại bắt đầu thả giống, nguồn thức ăn.
Giết mổ và vận chuyển đều được nằm trong quy trình kiểm soát.
Ấy là chưa kể những đơn vị kinh doanh có hướng đến các chợ nhỏ dành cho người lao động hay không.
Điều này cũng khiến nhiều người tiêu dùng lo ngại.
Bởi nếu không khéo, ngoài các chợ hiện đại như siêu thị, cửa hàng tiện dụng.
Khách hàng tiểu thương.
Ở các chợ truyền thống sẽ bị đứng ngoài cuộc.
Có tăng giá hay không là một câu hỏi được nhiều người quan tâm đặt ra đối với những đơn vị kinh doanh.
Để thực hiện được cái điều này thì chúng tôi nhận được rất là nhiều cái sự đồng hành từ trang trại cho đến các cái điểm bán hàng.
Chi phí của cái chương trình này là khoảng tăng giá chi phí cho một ký thịt heo khoảng 700 đồng.
Thì trong đó bên phía trang trại cũng cùng.
Chúng tôi chia sẻ một phần chi phí nhỏ, phía bên các cái điểm bán cũng chia sẻ cùng chúng tôi một phần chi phí nhỏ, nhưng mà phần lớn thì các cái nhà sản xuất như chúng tôi vẫn là người chịu cái chi phí này. Nhưng mà chúng tôi rất là vui vẻ là bởi vì chúng tôi nhận thấy được rằng là đây là một cái điều rất là có ích cho người tiêu dùng. Và đến thời điểm này thì chúng tôi chưa hề có cái suy nghĩ rằng là sẽ tăng giá khi mà thực hiện cái chương trình này.
Hẳn nhiên như bao đời nay, có thật ắt có giả.
Triệu dân thành phố, nguồn cung cấp thực phẩm sẽ phải được các công ty liên kết với các trang trại ở nhiều địa phương khác.
Người tiêu dùng thành phố Hồ Chí Minh cũng đang rất quan tâm đến việc làm thế nào để đảm bảo sạch từ nguồn cung thay vì đặt hết niềm tin vào nguồn cung ứng và chiếc tem truy xuất.
Chính các chuyên gia nước ngoài khi được hỏi cũng cho rằng không thể lơ là trong khâu kiểm tra của lực lượng chức năng.
Luật Việt Nam mới thay đổi. Luật Việt Nam bây giờ là sử dụng những cái thuốc chất cấm.
Được luật hình sự rồi, cái đó là rất là tốt.
Nhưng mà bước tiếp theo á, các người đại diện nhà nước cũng phải kiểm soát thường xuyên.
Và nếu mà không kiểm soát thì khả năng người ta cũng đến một lúc nào đó người ta cũng có thể làm những cái việc không tốt cũng có thể xảy ra.
Cho nên thời gian đầu á, mà Việt Nam bắt đầu theo cái hướng mà truy xuất nguồn gốc.
Đó là một cái hướng rất là tốt, rất là đúng.
Và The Host cũng rất là ủng hộ cái hướng này.
Nhưng mà phải kiểm soát thường xuyên.
Phải nghĩ là khả năng trong cái.
Chuỗi từ con giống đến thức ăn, đến thuốc thú y, đến chăn nuôi, đến giết mổ chế biến.
Sợ có một cái khoản nào có thể không làm đúng thì luôn luôn phải kiểm soát.
Là luôn luôn phải lấy mẫu phân tích.
Chắc chắn rằng để đảm bảo những bữa ăn của người dân thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội hay xa hơn là ở khắp các địa phương trong cả nước trở nên an toàn, hợp vệ sinh.
Việc áp dụng công nghệ vào nuôi trồng, quản lý sẽ phải ngày một nhiều hơn.
Và bước đầu với việc có hơn 300 điểm bán lẻ áp dụng truy xuất nguồn gốc thịt heo nằm trong dự án truy xuất nguồn gốc thực phẩm đang tạo được cú hích mới với lòng tin người tiêu dùng. Thì nó cũng có cái tem.
Năng lượng xanh, giao thông sạch là phương châm hành động ý nghĩa của dự án xe đạp, xe máy điện công cộng đa điểm BK e-Bike.
Dự án hiện đang tạo nên hiệu ứng tích cực trong giới trẻ.
Đặc biệt là các bạn sinh viên nhờ những ưu điểm không thể phủ nhận.
Mà nó mang lại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
8 giờ sáng, tại điểm cho thuê xe đạp, xe máy điện trong khuôn viên ký túc xá Đại học Bách khoa Hà Nội.
Gần 10 bạn trẻ đang xếp hàng ngay ngắn chờ đến lượt đăng ký thuê xe.
Sau vài thủ tục đơn giản, người mượn xe có thể nhận phương tiện với mức giá 15.000 đồng một giờ hoặc 125.000 đồng một ngày.
Từ khi xuất hiện trạm xe đạp điện e-bike thì tôi cảm thấy là đây sẽ là phương tiện.
Mình di chuyển trong suốt quãng thời gian học đại học.
Tại vì là di chuyển bằng e-bike thì sẽ có lợi cho môi trường, không gây ô nhiễm môi trường.
Nguyên liệu để chạy xe là nguyên liệu sử dụng năng lượng mặt trời, là năng lượng sạch.
Nên là không gây ô nhiễm môi trường như các nguyên liệu khác như là xăng, xe máy.
Khác với nhiều điểm cho thuê xe công cộng khác trong thành phố.
BK e-bike tận dụng năng lượng mặt trời cho dàn xe điện của mình.
Như một giải pháp tiết kiệm nguồn điện.
Nguồn năng lượng này được khai thác bằng hệ thống giàn thu, cũng chính là mái vòm của nhà xe.
Từ đó chuyển qua trạm điện được đặt ngay cạnh đó để chuyển hóa năng lượng phục vụ cho việc vận hành phương tiện.
Bạn Nguyễn Thiện Ngân, sinh viên Đại học Bách Khoa.
Làm công việc bán thời gian tại điểm cho thuê xe BK e-bike trong trường.
Đã cho một hình dung đơn giản về khả năng tiết kiệm năng lượng.
Cũng như giảm thiểu ô nhiễm môi trường của dòng xe chạy bằng năng lượng mặt trời.
Nếu như xe thông thường chạy khoảng 100 cây số thì sẽ thải ra môi trường khoảng tầm 77 kg khí CO2.
Thì xe chạy vận hành bằng sạc điện thì chỉ có 0,6 kg với cùng một cái quãng đường.
Còn lượng xả thải của xe đạp điện thì chạy bằng cái năng lượng mặt trời như bằng không.
Sẽ góp phần giữ gìn không gian sạch, xanh hơn.
Và đúng như cái mục đích của dự án mình hướng tới năng lượng mặt trời.
Giao thông sạch hơn ạ.
Là dự án xe đạp công cộng đa điểm quy mô lớn đầu tiên trên địa bàn Hà Nội.
Trung bình mỗi ngày, BK eBike có khoảng 500 lượt đăng ký sử dụng.
Trong đó hưởng ứng nhiệt tình nhất vẫn là các bạn học sinh, sinh viên.
Mặc dù vậy, đây không phải là đối tượng phục vụ duy nhất mà dự án hướng tới.
Dự án này kỳ vọng sẽ từng bước thu hút được nhóm khách du lịch trong và ngoài nước.
Khi tới thăm Hà Nội cũng như tiếp cận được với người dân thành phố.
Góp phần giảm thiểu lượng phương tiện cá nhân tham gia giao.
Thông. Trong một thời gian tới thì chúng tôi đang nhắm đến cái mô hình và cái mục tiêu là.
Phát triển hệ thống xe đạp công cộng phải kết nối đồng bộ với cả giao thông công cộng ở Hà Nội.
Đấy cũng là một cái gắn liền với cả cái xu hướng mà về quy hoạch và tổ chức giao thông đô thị.
Cho những đô thị mà triệu dân như ở Hà Nội.
Tuy nhiên, với mức giá hiện nay đưa ra, liệu đã phù hợp với túi tiền của các bạn sinh viên?
Và người dân sử dụng hay chưa?
Chỉ mất gần 3.000 đồng mỗi lần sạc điện cho quãng đường 50 km.
Vậy với giá thuê là 15.000 đồng mỗi giờ, liệu các bạn sinh viên có đi hết quãng đường là 250 km không?
Và như vậy có phù hợp?
Không thể phủ nhận lợi ích bảo vệ môi trường mà xe đạp điện mang lại.
Cũng như việc phát triển song hành cùng các phương tiện giao thông công cộng khác trong thành phố.
Góp phần khắc phục tình trạng quá tải.
Thì những nhà quản lý dự án cũng cần tính toán lại việc chi phí sử dụng cho phù hợp.
Với điều kiện.
Vào mức sống của sinh viên cũng như người dân Hà Nội.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé